Cục Đăng kiểm Việt Nam vừa ra quyết định tạm đình chỉ toàn bộ hoạt động kinh doanh dịch vụ kiểm định xe cơ giới.
Đơn vị đăng kiểm xe cơ giới 9903D Bắc Ninh và 5019D tp Hcm trong thời hạn là 3 tháng.
Lý do được Cục Đăng kiểm chỉ ra là cả hai đơn vị đăng kiểm trên đã vi phạm quy định tại Nghị định số 139/2018 NDCP.
Ngày 8 tháng 10 năm 2018 của Chính phủ quy định về kinh doanh dịch vụ kiểm định xe cơ giới.
Quyết định này có hiệu lực kể từ ngày 1 tháng 1 đến hết ngày 31 tháng 3 năm 2023.
Hết thời hạn tạm đình chỉ, đơn vị đăng kiểm phải có văn bản đề nghị cho phép tiếp tục hoạt động kiểm định trở lại.
Gửi Cục Đăng kiểm Việt Nam xem xét quyết định.
Bên cạnh đó, Cục Đăng kiểm Việt Nam cũng yêu cầu phòng kiểm định xe cơ giới có trách nhiệm quản lý, giám sát.
Trong thời gian đơn vị đăng kiểm xe cơ giới 9903D và 5019D tạm đình chỉ hoạt động kiểm định.